Thái độ hợp tác của các chủ cơ sở đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cũng chưa được chặt chẽ. Thậm chí có nhiều chủ cơ sở còn né tránh, đùn đẩy và không tiếp đoàn kiểm tra của cảnh sát phòng cháy cháy.
Trong thời gian tới thì thứ nhất là chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia công tác phòng cháy cháy, mà nhất là phải nâng cao nhận thức cho những người đứng đầu các chủ cơ sở, hộ gia đình để họ nhận thức đúng về công tác phòng cháy cháy đối với cái cơ sở của mình.
Với thực trạng như hiện nay, để làng nghề phát triển bền vững, hạn chế thấp nhất các sự cố cháy nổ xảy ra, trước hết địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch, song song với đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn, tập huấn nâng cao ý thức chấp hành các quy định phòng chống cháy nổ cho các gia đình, doanh nghiệp làng nghề, đồng thời huy động sự vào cuộc của các cấp, ngành, đoàn thể trong việc tuyên truyền, giám sát và kiểm tra các hộ sản xuất, doanh nghiệp để kịp thời xử lý những trường hợp vi phạm.
Trong phần tin quốc tế, thỏa thuận Brexit đổ vỡ vì vấn đề biên giới Iceland.
Tòa án tối cao Mỹ cho phép Tổng thống Donald Trump áp dụng lệnh cấm nhập cảnh.
Hôm qua, Liên minh châu Âu và Vương quốc Anh đã tiến rất gần đến một thỏa thuận lịch sử về Brexit, tuy nhiên phải từ bỏ vào phút cuối do các rào cản liên quan đến vấn đề biên giới Iceland.
Sau những buổi làm việc liên tục trong ngày giữa Thủ tướng Anh Theresa May với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk.
Đến đầu giờ chiều hôm qua theo giờ địa phương, hai bên đã giải quyết xong 95% các bất đồng liên quan đến ba vấn đề chính.
Bao gồm số tiền Anh phải trả cho EU sau Brexit, quyền của các công dân châu Âu sinh sống tại Anh và đường biên giới giữa Cộng hòa Ireland và lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Anh.
Tuy nhiên, thủ lĩnh của Đảng Dân Chủ Hợp nhất Bắc Ireland PUD, bà Arlene Foster đã ra tuyên bố cho biết sẽ không chấp thuận bất cứ thỏa thuận nào có thể chia cắt Bắc Ireland với phần còn lại của Vương quốc Anh về mặt kinh tế chính trị.
Chúng tôi đã nói rất rõ ràng, Bắc Ireland phải rời khỏi Liên minh châu Âu. Chúng tôi sẽ không chấp nhận bất kỳ hình thức phân chia nào ngăn cách giữa Bắc Ireland về kinh tế hoặc chính trị từ phần còn lại của Vương quốc Anh.
Sự phản đối này đã buộc bà May phải tạm dừng cuộc làm việc với ông Juncker để thuyết phục bà Foster, song đã thất bại.
Nguyên nhân được cho là những điều chỉnh các quy định giải quyết bất đồng mà EU và Anh dự định sẽ đưa vào dự thảo sau thỏa thuận Brexit.
Liên quan đến biên giới giữa Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland.
Tuy chỉ là đảng nhỏ nhưng sự góp mặt của đảng PUD là rất quan trọng trong chính phủ liên minh.
Điều này sẽ giúp cho chính phủ đảng bảo thủ của bà May giữ được đa số ghế cần thiết tại Nghị viện Anh.
Các nhà lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội Đức vừa nhất trí tiến hành đàm phán với Liên minh Dân Chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Angela Merkel để thành lập một chính phủ cầm quyền tại Đức.
Động thái này đã giúp chấm dứt thế bế tắc chính trị tại nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Chủ tịch đảng SPD Martin Schulz thông báo các cuộc đàm phán với liên đảng bảo thủ về việc thành lập chính phủ liên minh sẽ bắt đầu vào đầu tuần tới.
Nếu các đảng đạt được sự nhất trí tại đại hội đảng dự kiến diễn ra vào cuối tuần này.
Tuy các bên đều đã thể hiện rõ thiện chí thành lập đại liên minh, song giới quan sát cho rằng đàm phán liên minh giữa các đảng lần này sẽ không hề dễ dàng.
Bởi hai bên chắc chắn có nhiều bất đồng về các chính sách, thể hiện những tiếng nói riêng của đảng mình.
Đảng Trung tả SPD đã đặt ra danh sách những yêu cầu cho cuộc đàm phán sắp tới.
Với liên đảng bảo thủ của bà Merkel. Trong đó, những đề xuất liên quan tới vấn đề kinh tế hay nhập cư nhiều khả năng sẽ gây xung đột với đảng CDU-CSU.
Về vấn đề nhập cư gây chia rẽ, đảng SPD phản đối kế hoạch của Liên đảng Bảo thủ kéo dài lệnh cấm đoàn tụ gia đình.
Đối với một số trường hợp người xin tị nạn vốn dự kiến hết hạn vào tháng 3 năm 2018.
Tòa án tối cao Mỹ vừa cho phép chính quyền của Tổng thống Donald Trump áp dụng lệnh cấm nhập cảnh sửa đổi.
Đối với 6 quốc gia Hồi giáo công bố vào hồi tháng 9.
Với 7 phiếu ủng hộ và 2 phiếu phản đối, các thẩm phán của Tòa án tối cao Mỹ đã cho phép chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Áp dụng đầy đủ lệnh cấm nhập cảnh sửa đổi nhằm cấm công dân 6 nước có đa số là người dân theo đạo Hồi vào lãnh thổ của nước này.
Đại diện của Tòa án tối cao Mỹ nêu rõ, hiến pháp và các đạo luật quốc hội cấp thẩm quyền cho Tổng thống Trump cấm người nước ngoài.
Từ sáu quốc gia Hồi giáo khi họ không có bất kỳ mối liên hệ họ hàng hay sự kết nối nào với nước Mỹ.
Nếu đó là hành động bảo vệ an ninh quốc gia.
Những người phản đối cho rằng lệnh cấm vi phạm hiến pháp của Mỹ.
Đồng thời kêu gọi các tòa án phúc thẩm chặn thực thi lệnh cấm trong thời gian đấu tranh về mặt luật pháp.
Trong khi đó, Đại sứ quán Mỹ tại Nga thông báo, cơ quan đại diện này sẽ tái khởi động một số dịch vụ cấp thị thực không định cư.
Tại các lãnh sự quán Mỹ, những nơi trước đó đã ngừng dịch vụ này.
Nhằm đáp trả việc Moscow trục xuất nhân viên ngoại giao của Washington.
Thông báo của Đại sứ quán Mỹ tại Nga nêu rõ, từ ngày 11 tháng 12.
Các lãnh sự quán ở thành phố Saint Petersburg, Ekaterinburg và Vladivostok.
Sẽ bắt đầu tiến hành các cuộc phỏng vấn ở mức hạn chế nhằm cấp thị thực không định cư cho công dân Nga.
Trước đó, hồi tháng 8 vừa qua, Mỹ bắt đầu hạn chế cấp thị thực cho công dân Nga.
Sau khi Tổng thống Vladimir Putin yêu cầu Washington giới hạn số lượng nhân viên ngoại giao Mỹ tại Nga.
Theo những biện pháp này, các công dân Nga muốn tới Mỹ vì mục đích kinh doanh, du lịch hay học tập.
Không còn có thể.
Xin cấp thị thực tại các lãnh sự quán Mỹ ở bên ngoài thủ đô Moscow.
Thay vào đó phải tới Moscow để xin thị thực.
Hồi cuối tháng 7, sau khi Mỹ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga.
Moscow yêu cầu Washington từ ngày 1 tháng 9 cắt giảm số nhân viên.
Tại các cơ quan ngoại giao và lãnh sự của Mỹ tại Nga.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 8, Nga cũng tạm dừng cho phép Đại sứ quán Mỹ ở Nga.
Sử dụng một biệt thự và các khu nhà kho ở thủ đô Moscow.
Chiều tối qua tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Trung Quốc và Canada đã nhất trí ra tuyên bố chung về biến đổi khí hậu và tăng trưởng sạch.
Trong cuộc họp lần thứ hai thuộc khuôn khổ đối thoại thường niên giữa thủ tướng hai nước.
Trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Canada Justin Trudeau.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã khẳng định những vai trò tích cực đối thoại thường niên.
Giữa thủ tướng hai nước, cuộc họp thường niên giữa các ngoại trưởng.
Đối thoại chiến lược về kinh tế và tài chính.
Cũng như đối thoại an ninh quốc gia và pháp quyền.
Thủ tướng Lý Khắc Cường kêu gọi hai nước mở rộng những lợi ích chung.
Dựa trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và cùng có lợi.
Ông hy vọng hai nước có thể tăng cường trao đổi liên lạc và điều phối trong các vấn đề quốc tế.
Và khu vực, cũng như chung tay đối phó với những thách thức toàn cầu.
Trong đó bao gồm cả vấn đề biến đổi khí hậu.
Về phần mình, Thủ tướng Trudeau đánh giá cao những thành tựu trong sự phát triển kinh tế.
Của Trung Quốc và vai trò của Bắc Kinh trong các vấn đề về quốc tế.
Khẳng định Canada sẵn sàng cộng tác với Trung Quốc để duy trì các cuộc trao đổi cấp cao.
Tăng cường hợp tác kinh tế và thương mại, mở rộng giao lưu nhân dân.
Và thúc đẩy tình hữu nghị với tinh thần đôi bên cùng có lợi.
Chuyển đến khu vực khác, nguồn tin của chính phủ Syri cho biết.
Phái đoàn của chính phủ nước này vẫn chưa quyết định việc trở lại Geneva, Thụy Sĩ.
Tham gia tiến trình hòa đàm về Syri do Liên Hợp Quốc bảo trợ vào ngày 5 tháng 12.
Nguồn tin trên cho biết chính quyền Damas vẫn đang xem xét vấn đề này.
Và hiện chưa có quyết định dứt khoát.
Ngay sau khi chính phủ đưa ra quyết định, thông tin sẽ được cập nhật qua các kênh ngoại giao.
Về phía mình, theo phát ngôn viên của đoàn đàm phán đại diện cho phe đối lập.
Trưởng đoàn đàm phán của phe này, ông Nasser Hariri cho biết.
Phe đối lập sẽ trở lại Geneva vào tối ngày 4 tháng 12.
Trong khi đó, văn phòng đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về vấn đề Syri.
Trong ngày 4 tháng 12 đã không đưa ra thông tin nào về việc nối lại.
Các cuộc đàm phán.
Trước đó, tại buổi họp báo hôm 30 tháng 11, đặc phái viên Staffan de Mistura cho biết.
Ông đã mời các phái đoàn tiếp tục cuộc đàm phán vào ngày 5 tháng 12.
Vòng đàm phán thứ 8 này được coi là cơ hội để Liên Hợp Quốc khôi phục các nỗ lực.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài gần 7 năm qua.
Và cướp đi 340.000 sinh mạng người tại Syri.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.